Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị nhiều năm nay thì người dân trên miền núi vẫn đang còn thiếu nước sạch.
Và họ phải dùng nguồn nước ở khe suối.
Còn tại một số khu vực vùng đồng bằng ven các con sông thì người dân phải dùng nguồn nước bị nhiễm mặn và nhiễm phèn nặng.
Điều này đã gây ra rất nhiều khó khăn cho người dân khi phải dùng các nguồn nước không hợp vệ sinh.
Hơn 10 năm nay, người dân ở xã A Sinh nói riêng và 7 xã vùng lìa nói chung, đa số phải dùng nguồn nước ở các khe suối ô nhiễm.
Không có nước uống rồi sinh hoạt ở đây luôn.
Không biết sạch hay là không sạch nhưng mà không có nước thì phải dùng nước đây.
Chúng tôi có cái giải pháp khi mà có mùa mưa thì chúng tôi vận động thôn trưởng để thôn trưởng thông báo cho người dân lấy nước mưa để mà tiết kiệm để sử dụng.
Còn đối với hàng ngàn hộ dân của hai huyện Vĩnh Linh và Gio Linh sống dọc con sông Bến Hải nhiều năm liền.
Người dân nơi đây đều phải dùng nguồn nước nhiễm mặn và nhiễm phèn nặng như thế này.
Khoan xuống 30 đến 32 mét thì có nước, nhưng mà nước rất là phèn.
Khoan sâu xuống khoảng độ 40 mét để tìm nước ngọt thì lại không có.
Trúng nước mạnh.
Mặc dù thời gian qua, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị cũng đã triển khai lắp giếng khoan cho người dân vùng núi.
Và xây dựng công trình nước sạch cho người dân vùng ven sông Bến Hải.
Tuy nhiên, đến nay các công trình đã hư hỏng nên người dân lại phải dùng các nguồn nước mất vệ sinh.
Chúng tôi đã chia ra hai cái hợp phần.
Ở cái vùng miền núi thì đã đưa vào cái hợp phần của cái dự án vốn ODA LRAM, đưa vào cái quy hoạch và đang đẩy nhanh cái tiến độ.
Còn ở vùng đồng bằng thì chúng tôi cũng đã giao cho Sở Nông nghiệp và Sở Xây dựng rà soát quy hoạch.
Và lập một cái đề án thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tỉnh đã có cái kế hoạch rất là cụ thể, có lộ trình và phải huy động nguồn lực và đẩy nhanh cái tiến độ.
với việc xây dựng các nguồn nước mất vệ sinh
Phải sử dụng nguồn nước sinh hoạt không đảm bảo như hiện nay đã tạo nguy cơ về bệnh tật.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân trên địa bàn dọc sông Bến Hải cũng như người dân vùng lìa huyện Hướng Hóa.
Quảng Trị cần có phương án kịp thời để giúp người dân sớm có nước sạch để dùng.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
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.